Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, Lê Văn Lượng, trú tại tỉnh Thanh Hóa vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ.
Vào tối ngày 12 tháng 3, qua công tác nắm tình hình, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá đã phát hiện đối tượng Lượng.
Có biểu hiện hoạt động liên quan đến tín dụng đen tại nơi tạm trú thuộc khu phố 5 phường Vĩnh Lạc nên tiến hành bắt quả tang.
Lượng đang thu tiền lãi của người vay.
Tại cơ quan công an, Lượng khai nhận từ tháng 2 năm 2023 đến ngày bị bắt.
Lượng đã cho một người đàn ông ở thành phố Rạch Giá vay 5 lần với số tiền 400 triệu đồng.
Lãi suất cho vay là 1% một ngày, tương đương với 365% một năm, gấp 18,5 lần so với lãi suất quy định.
Thu số tiền lãi của người này là ba.